Thưa quý vị, táo đá Hà Giang, táo mèo Quản Bạ, táo giòm vùng cao là những lời quảng cáo của rất nhiều tiểu thương từ lề đường, chợ dân sinh đến mạng xã hội về một loại táo được coi như đặc sản.
Rẻ, số lượng lớn, mua bao nhiêu có bấy nhiêu và thường được đóng gói trong những thùng hàng có thông tin mập mờ không rõ ràng.
Liệu loại quả này có xuất phát từ Hà Giang như tin đồn? Mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn ngày hôm nay.

Dù được bán ở lề đường hay trong chợ dân sinh, hay giao bán trên các trang mạng xã hội, những người này luôn khẳng định 100% loại táo của mình bán chính là táo đá, đặc sản của Hà Giang.

Tuy nhiên, khi di chuyển đến những sạp hàng khác, ngay cùng khu chợ, những người bán hàng tại đây lại khẳng định táo đá này có nguồn gốc từ Trung Quốc và không hề tồn tại ở nước ta.